Năm 2017, thị trường bất động sản được đánh giá là sẽ phát triển ổn định hơn và đi vào nhu cầu thực chất.
Cơ cấu bất động sản có sự dịch chuyển từ phân khúc trung cao cấp sang phân khúc trung bình thấp, hướng tới nhu cầu thực của người dân.
Chính sách về tài chính tín dụng đang được mong chờ là sẽ có những chuyển động phù hợp.
Từ năm 2016, nguồn vốn tín dụng từ hệ thống ngân hàng cho thị trường đã thu hẹp dần.
Các ngân hàng thương mại hầu như không còn dư địa về nguồn vốn ngắn hạn, theo quy định của Ngân hàng Nhà nước áp dụng từ tháng 1 năm 2000.
Cùng với đó là áp lực xử lý nợ xấu, dự tính vào khoảng 100.000 tỷ đồng.
Nhiều cảnh báo với phân khúc nhà ở cao cấp, bất động sản nghỉ dưỡng đã được đưa ra.
Cuối năm 2016, xu hướng thị trường cho thấy năm 2017 sẽ có những thay đổi quan trọng trước tác động của các nghị quyết chính sách.
2016 chúng ta đã thông qua một loạt những văn bản rất cơ bản cho quá trình triển khai các nghị quyết Đại hội Đảng, Quốc hội và Ban Chấp hành Trung ương.
Ví dụ như là nghị quyết của Bộ Chính trị về kiểm soát nợ công, nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về hội nhập, nghị quyết của Quốc hội về tái cơ cấu nền kinh tế.
Và nghị quyết về đầu tư công trung hạn, có thể nói các nghị quyết đấy là nền tảng để cho triển khai trong thời gian tới.
Đối với thị trường bất động sản, các nghị quyết này sẽ đặt nền tảng cho việc định hướng chính sách và minh bạch chính sách.
Cũng như là làm cho các chính sách tăng cường tính dự báo được.
Những nhược điểm, những lệch lạc của thị trường cũng đã được nhìn thấy.

Phủ cũng đã có những giải pháp rất là cụ thể.
Thông qua các chính quyền địa phương, thông qua các doanh nghiệp, thông qua truyền thông.
Thì những lệch lạc này tôi tin chắc sẽ được uốn nắn trong năm 2019.
Và năm 2017 thì thị trường sẽ phát triển mạnh mẽ hơn vào cái phân khúc nhà ở thương mại.
Quy mô nhỏ, giá phù hợp cũng như là phân khúc nhà ở xã hội.
Để đáp ứng đúng vào cái mục tiêu chủ yếu và mục tiêu lớn nhất.
Đặc biệt, theo đánh giá của các chuyên gia.
Ở mức độ quan tâm của các nhà đầu tư nước ngoài đối với thị trường bất động sản Việt Nam.
Có dấu hiệu gia tăng khi bước sang năm 2015.
Khi mà các quy định của luật nhà ở sửa đổi dần đi vào cuộc sống.
Trong năm 2016, tính thanh khoản đã thúc đẩy thị trường.
Diễn biến này được kỳ vọng sẽ tiếp tục trong năm 2015.
Cùng với sự phát triển của thị trường cổ phiếu và vốn.